Tại tỉnh Quảng Nam, nằm cách trung tâm thành phố Tam Kỳ chừng hơn 20 km về phía tây.
Huyện Tiên Phước là mảnh đất giàu truyền thống yêu nước và cách mạng.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Tiên Phước đã có những cách làm năng động.
Và dựa vào tiềm năng để phát triển kinh tế xã hội.
Nổi bật nhất là gắn việc phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại với xây dựng nông thôn mới.
Góp phần giải quyết việc làm, cải thiện đời sống người dân và làm thay đổi diện mạo nông thôn.
Tiên Cảnh không chỉ có phong cảnh hữu tình, vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Mà còn có nhiều cách làm hay trong việc gắn phát triển kinh tế vườn.
Kinh tế trang trại và du lịch sinh thái với xây dựng nông thôn mới.
Vào đầu năm 2015, xã thành lập câu lạc bộ nhà sạch ngõ đẹp, kinh tế gia đình ổn định.
Bước đầu đã thu hút được 20 thành viên ở xóm Bầu, làng Thạnh Bình tham gia.

Tiên Cảnh là một trong ba xã được huyện Tiên Phước chọn là mô hình điểm xây dựng nông thôn mới.
Tại thời điểm năm 2011, xã chỉ đạt 2 trong tổng số 19 tiêu chí.
Nhưng qua 4 năm nỗ lực xây dựng, đến cuối năm hai nghìn.
Tiên Cảnh là một trong ba xã của huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam được công nhận là xã nông thôn mới.
Nhân dân ở đây chủ yếu phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại là để nhằm mục đích là xóa đói giảm nghèo.
từ tiếp nhận từ nghị quyết mười tám mười chín
18, 19 rồi đồng thời là kế thừa truyền thống của cha ông.
Thì nhân dân Tiên Cảnh cũng tiếp tục là tập trung để cải tạo vườn tạp gắn với lại về phát triển du lịch.
Dù điều kiện tự nhiên không thuận lợi như Tiên Cảnh.
Nhưng xã Tiên Sơn đã có những bước đi mạnh mẽ trong phát triển kinh tế gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tiên Sơn không chỉ chú trọng phát triển chăn nuôi gắn với trồng rừng.
Mà còn mở nhiều cơ sở may mặc, gia công gỗ và phát triển dịch vụ vận tải.
Nhờ thế, đời sống người dân nơi đây.
Không ngừng cải thiện, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 5%.
Thì hiện nay cái thu nhập của nhân dân xã Tiên Sơn từ năm 2010 đến nay thì nó tăng gấp 3 lần.
Hiện nay là trên 23 triệu đồng trên một người trên một năm.
Về cái đời sống tinh thần thì có các hoạt động văn hóa văn nghệ được phát triển.
Rồi là cái tình làng nghĩa xóm cũng được nâng lên.
Nhờ biết phát huy tiềm năng.
Thế mạnh nên Tiên Phước đã trở thành địa phương dẫn đầu tỉnh Quảng Nam.
Trong phát triển kinh tế vườn, kinh tế trang trại.
Ngoài cây tiêu, Tiên Phước còn trồng gần 1.400 hectare thanh trà, bòn bon, chuối.
Với thu nhập mỗi năm khoảng 120 tỷ đồng.
Đầu năm 2015, huyện Tiên Phước đã được Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Cho phép xây dựng kinh tế vườn, kinh tế trang trại là trọng điểm.
Và xây dựng huyện Tiên Phước thành vùng đặc trưng của Trung du xứ Quảng.
Sau khi tiếp nhận cái thông báo này, chúng tôi đã bắt đầu bắt tay vào làm.
Vừa xây dựng kinh tế vườn, kinh tế trang trại, đồng thời chúng tôi xây dựng cái đặc trưng riêng có.
Của vùng trung du xứ Quảng để tạo ra được một cái vùng mà có thể nói là du lịch sinh thái.
Bằng nhiều hướng đi và cách làm sáng tạo trong phát triển kinh tế.
Đến nay, bộ mặt nông thôn của Tiên Phước đã có những thay đổi rõ rệt.
Từ chỗ 40% tỷ lệ đói nghèo năm 2010 đến năm 2015 chỉ còn.